Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, Bộ Công an Việt Nam đã chủ động nắm, đánh giá, dự báo sát tình hình có liên quan đến công tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bảo vệ môi trường triển khai đồng bộ các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, quyết liệt đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường.
Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tại buổi tiếp ngài John Kerry, đặc phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ về biến đổi khí hậu vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 2.
Chào mừng ngài John Kerry lần đầu tiên thăm Việt Nam trên cương vị là đặc phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ về biến đổi khí hậu.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, biến đổi khí hậu là vấn đề cấp bách gắn với lợi ích sát sườn, đe dọa tồn vong của các nước, đặc biệt là các nước đang phát triển.
Việt Nam đánh giá cao quyết tâm và vai trò của chính quyền Tổng thống Joe Biden, đặc biệt là cá nhân đặc phái viên John Kerry.
Hy vọng Hoa Kỳ tiếp tục đi đầu trong lĩnh vực chống biến đổi khí hậu, kết nối thúc đẩy các quốc gia, cộng đồng quốc tế tăng cường hơn nữa các hoạt động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ghi nhận các đề xuất đặc phái viên John Kerry nêu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị phía Hoa Kỳ làm rõ những cam kết có thể hỗ trợ Việt Nam trong ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đồng thời thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ trong các dự án bảo vệ môi trường, bảo tồn đa dạng sinh học để phát triển nền kinh tế xanh, tuần hoàn, bền vững và phát thải ít carbon.
Hỗ trợ các dự án thiết bị nâng cao năng lực phát hiện, xử lý các loại tội phạm về môi trường và nghiên cứu hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam xây dựng trung tâm đào tạo nghiệp vụ cho lực lượng cảnh sát môi trường Việt Nam và các nước ASEAN.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, đặc phái viên John Kerry khẳng định quan hệ song phương hai nước đang trên đà phát triển tốt đẹp trong nhiều lĩnh vực.
Nhấn mạnh việc ứng phó với biến đổi khí hậu có vai trò quan trọng trong bảo đảm an ninh môi trường và an ninh năng lượng, đặc phái viên John Kerry khẳng định.
Hoa Kỳ sẽ tăng cường trao đổi và thúc đẩy hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này nhằm hiện thực hóa các mục tiêu lớn mà lãnh đạo hai nước đã đề ra tại hội nghị COP26.

Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị các đơn vị chức năng trên cơ sở kết quả của hội thảo tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện các nội dung hợp tác quốc tế trong phòng chống tội phạm theo từng lĩnh vực chuyên đề, đồng thời nhấn mạnh.
Vận dụng kinh nghiệm thực tiễn của các quốc gia trên thế giới trong phòng chống khủng bố, phù hợp với đặc điểm tình hình của Việt Nam.
Nhất là trong tổ chức lực lượng, sử dụng các biện pháp ngăn chặn, giải quyết các vụ khủng bố. Đồng thời tích cực rà soát, tham mưu xây dựng, hoàn thiện các quy định pháp luật, bổ sung phát triển lý luận về phòng chống khủng bố, hợp tác quốc tế về phòng chống khủng bố.
Đối với các đại biểu quốc tế, đại diện cơ quan ngoại giao các nước tại Việt Nam, đại diện các bộ ban ngành trung ương của Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn trong thời gian tới.
Tiếp tục nhận được sự quan tâm, ủng hộ, hỗ trợ, phối hợp chặt chẽ trong công tác phòng chống khủng bố, hợp tác quốc tế về phòng chống khủng bố nói riêng và công tác đảm bảo an ninh trật tự nói chung.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học, thực tiễn hoạt động và yêu cầu hoàn thiện chính sách pháp luật về các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Hội thảo có sự tham gia của các đại biểu đại diện cho các bộ ban ngành ở Trung ương và các ủy ban của Quốc hội, các đồng chí đại biểu đại diện cho lãnh đạo công an các đơn vị địa phương, các chuyên gia, các nhà khoa học đầu ngành.
Theo quy định của pháp luật hiện hành, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở gồm bảo vệ dân phố, lực lượng dân phòng, lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Các lực lượng này đều là lực lượng quần chúng nhân dân tự nguyện được tuyển chọn vào tổ chức tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở do Ủy ban nhân dân cấp xã thành lập, quản lý và duy trì hoạt động.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, lực lượng này đã có những đóng góp tích cực trong bảo vệ an ninh trật tự, đặc biệt là hỗ trợ đắc lực trong công tác phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Để nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của lực lượng, tổ chức quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự trong nhà nước pháp quyền hiện nay, rất cần thiết phải xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở thống nhất trong toàn quốc và cần thiết phải có luật điều chỉnh để bảo đảm hành lang pháp lý hoạt động hiệu lực hiệu quả của lực lượng này.
Từ thực tiễn yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở và tình hình lực lượng công an xã trên địa bàn xã, chúng tôi đề xuất Bộ Công an sớm trình Quốc hội ban hành luật lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở để thống nhất các lực lượng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Cũng theo các đại biểu, quy định của pháp luật về các lực lượng tổ chức quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự còn dàn trải ở nhiều văn bản quy phạm pháp luật khác nhau, chưa đầy đủ, chưa cụ thể, nhất là chưa có luật quy định cụ thể đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở để đảm bảo hành lang pháp lý cho việc tổ chức hoạt động của lực lượng này.
Việc xác định chức năng, nhiệm vụ của một số tổ chức quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự chưa được cụ thể và chưa phù hợp với địa bàn, tâm tư, nguyện vọng, ý kiến của nhân dân.
Trong đó có lực lượng công an xã bán chuyên trách là lực lượng hỗ trợ công an chính quy, tham mưu giải quyết kịp thời những vấn đề phức tạp nổi lên ngay tại cơ sở.
Vì vậy, cần thiết phải có luật điều chỉnh để đảm bảo hành lang pháp lý và hiệu quả hoạt động của lực lượng này.
Đề xuất Bộ Công an phối hợp với các cấp, các ngành liên quan sớm hoàn thiện ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, tạo cơ sở pháp lý cao hơn và quy định thống nhất đối với lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách tiếp tục được sử dụng nhằm triển khai thực hiện đảm bảo tính đồng bộ.
Đây là lực lượng quần chúng nòng cốt ở cơ sở, có vị trí, nhiệm vụ tương đồng trong hỗ trợ lực lượng công an bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng.
để xuất bộ công an phối hợp với các cấp các ngành liên quan sớm hoàn thiện bán hình luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở tạo cơ sở pháp lý cao hơn và quy định thống nhất đối với lực lượng bảo vệ dân phố công an xã bán chuyên trách tiếp tục được sử dụng nhằm triển khai thực hiện đồng bộ
Lực lượng này tương xứng với đặc thù công việc, thời gian công sức làm việc để khích lệ tinh thần hăng say, miệt mài công tác của các lực lượng bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại hội thảo, các ý kiến tham luận đã đánh giá thực trạng hoạt động của các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trong thời gian qua, khẳng định vai trò, tầm quan trọng của lực lượng này trong tình hình hiện nay, đánh giá cao kết quả phối hợp giúp đỡ của lực lượng quần chúng tự nguyện này với lực lượng công an trong công tác bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đồng thời cũng chỉ ra những khó khăn, vướng mắc, hạn chế, những bất cập trong quá trình hoạt động, những nguyên nhân và đề xuất giải pháp hoàn thiện hành lang pháp lý về lực lượng bảo vệ.
Trật tự ở cơ sở để nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của lực lượng này trong tình hình hiện nay.
Cục Ngoại tuyến tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Cục Ngoại tuyến lần thứ 28 nhiệm kỳ 2022-2027 vào ngày hôm nay 24 tháng 2.
Đây là đơn vị đoàn cấp cơ sở được Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Bộ Công an chọn để hướng dẫn tổ chức đại hội điểm nhiệm kỳ 2022-2027. Báo cáo tại.

Đoàn viên Cục Ngoại tuyến cũng gắn phong trào đoàn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị, tích cực tham mưu cho cấp ủy, lãnh đạo các cấp nhiều chủ trương, biện pháp công tác quan trọng.
Sau thời gian làm việc tích cực nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao, Đại hội đã bầu 13 đồng chí vào Ban chấp hành khóa mới nhiệm kỳ 2022-2027 và bầu.